84 Phú Viên, quận Long Biên, Hà Nội. Tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện và thu giữ 980 kg nhân bánh trung thu là đậu xanh do Trung Quốc sản xuất.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc và không có giấy tờ hợp pháp về an toàn thực phẩm.
Cùng một số mặt hàng thực phẩm khác do nước ngoài sản xuất nhưng đã quá hạn sử dụng.
Bước đầu chủ lô hàng khai nhận thu mua số nguyên liệu này từ Lạng Sơn và vận chuyển về Hà Nội.
Để phân phối đến các cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ toàn bộ lô hàng để xử lý theo quy định.